Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay là thứ ba, ngày 7 tháng 6.
Quý vị thân mến, từ năm 2022, dịch bệnh Covid-19 đã dần thoái trào, trở lại nét bình thường mới cho xã hội.
Số ca nhiễm đã giảm sâu, số ca tử vong liên tục là không và bệnh viện dã chiến hay hồi sức đã được tháo dỡ.
Lúc này thì quy định 5K nhiều lần được cho là lỗi thời khi chúng ta đã quay trở lại quá trình phục hồi kinh tế xã hội.
Và Bộ Y tế đã lấy ý kiến các thành viên Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 và trình Chính phủ về đề xuất về 2K, vaccine, khẩu trang, khử khuẩn sẽ thay cho 5K như trước đây.
Và nội dung này đang được đông đảo cư dân mạng quan tâm.
Bên cạnh đó, góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay là một nội dung đáng chú ý có liên quan đến hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn của Quốc hội.
Đây là một hoạt động đã trở thành điểm nhấn quan trọng, là sự mong đợi của cử tri, nhân dân và của chính các đại biểu Quốc hội tại mỗi một kỳ họp.
Người dân đang rất mong chờ các đại biểu sẽ trả lời thẳng thắn vào vấn đề, không né tránh.
Quý vị hãy theo dõi những phân tích trực tiếp của chuyên gia về vấn đề này trong chương trình ngày hôm nay.
Còn trước tiên, chúng ta hãy cùng đến với phần điểm nhanh những tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua.
Tại cuộc họp bất thường của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 diễn ra vào ngày hôm qua.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành khai trừ khỏi Đảng.
Ông Chu Ngọc Anh, Chủ tịch Ủy.
Ban nhân dân thành phố Hà Nội và ông Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Ban Chấp hành Trung ương yêu cầu các cơ quan chức năng khẩn trương xem xét, xử lý kỷ luật về hành chính.
Theo đúng quy định đối với cá nhân đã bị kỷ luật Đảng.
Tại khu vực cánh đồng bản Nang Ngum, xã Thanh Yên, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng Tòng Văn Hoa, chú địa phương bị phát hiện và bắt quả tang khi đang trên đường vận chuyển hai bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp.
Trước đó, công an huyện Điện Biên cũng đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lường Thị Biêng.
Chú xã Thanh An, huyện Điện Biên có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ gồm 92 gói heroin.
Phát hiện một nhóm thanh niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm lạng lách đánh võng trên đường.
Tổ công tác của công an quận Kiến An, Hải Phòng đã yêu cầu các đối tượng dừng xe xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Tuy nhiên các đối tượng không chấp hành.
Đối tượng Lê Đình Công đã tiếp tục điều khiển xe máy làm bị thương một cán bộ làm nhiệm vụ.
Ngay sau đó, tổ công tác đã nhanh chóng triển khai lực lượng bắt giữ Công cùng các đối tượng liên quan.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có công văn thu hồi trên toàn quốc lô dung dịch rửa tay kháng khuẩn Happy Care Plus do không đáp ứng yêu cầu về chất lượng.
Theo đó, mẫu thử của sản phẩm không đáp ứng yêu cầu về giới hạn methanol trong sản phẩm mỹ phẩm theo quy định của Hội đồng Mỹ phẩm ASEAN và thông tư.
Cục Quản lý Dược yêu cầu ngừng ngay việc lưu thông sử dụng mỹ phẩm, trả về cơ sở cung ứng sản phẩm và tiến hành thu hồi lô sản phẩm mỹ phẩm nêu trên.
Mưa lớn kéo dài trong khoảng thời gian cuối tháng 5 vừa qua đã khiến tuyến đường tỉnh lộ 172 đoạn chạy qua xã Việt Hồng, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái bị sạt lở ta luy dương.
Ước tính khối lượng lên tới 7.000 mét khối đất đá đã gây ách tắc giao thông, cản trở việc đi lại của người dân.
Mặc dù đơn vị thi công đã nỗ lực khắc phục.
Nhưng đến nay vẫn chưa thể thông tuyến.
Thưa quý vị, thích ứng trong trạng thái bình thường mới, hiện tình hình dịch bệnh COVID-19 ở nước ta đã và đang được kiểm soát rất tốt.
Và trên cơ sở đó thì mới đây, Bộ Y tế đã đề xuất sửa thông điệp 5K, tức là khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế, thay bằng thông điệp V2K, nghĩa là vaccine, khẩu trang và khử khuẩn.
Hiện tại đề xuất này đang nhận được nhiều sự quan tâm từ cộng đồng cư dân mạng.
Bởi sau hơn 2 năm phòng chống dịch thì cuộc sống và sinh hoạt của người dân đã có những thay đổi.
Việc điều chỉnh, thậm chí là thay thế hay là loại bỏ những quy định không còn phù hợp sẽ tạo ra sự linh hoạt trong từng hoạt động.
Vừa mang ý nghĩa đảm bảo việc thực thi trong thực tiễn có hiệu quả.
K là thông điệp được Bộ Y tế khuyến cáo trong suốt 2 năm phòng chống dịch COVID-19.
Khi dịch COVID-19 được kiểm soát để đảm bảo thích ứng linh hoạt.
Từ tháng 3, tháng 4 vừa qua, Bộ Y tế đã có hướng dẫn tạm dừng thực hiện 3K.
Tức là bỏ khai báo y tế, không hạn chế sự kiện đông người và không cần khoảng cách.
Duy trì 2K, bao gồm khẩu trang, khử khuẩn.
Trong khi đó, việc bao phủ vaccine COVID-19 đảm bảo đúng lịch, đủ liều.
Hiện đang được coi là chìa khóa quan trọng trong công tác phòng bệnh và duy trì thành quả kiểm soát dịch.
Vì vậy, Bộ Y tế đã đề xuất đưa ra thực hiện thông điệp vaccine, khẩu trang, khử khuẩn.
Viết tắt là V2K.
Nhiều ý kiến khác nhau của cư dân mạng đã được chia sẻ xung quanh vấn đề này.
Thay đổi là cần thiết, vấn đề là nên chọn yếu tố K nào, ủng hộ đề xuất này.
Khẩu trang chỉ nên bắt buộc ở nơi công cộng quan trọng như trường học, bệnh viện, cơ quan nhà nước.
Người dân vào cà phê, quán ăn đã không dùng khẩu trang từ lâu nên chỉ cần khuyên dùng là đủ.
Thiết nghĩ chỉ cần V là vaccine thôi cũng được mà.
Theo tôi không cần ca nào nữa nên bỏ đi.
Chúng ta đi quá chậm so với.

Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng cần mạnh dạn loại bỏ các quy định không phù hợp.
Bởi thực tế có quy định nhưng ai thực hiện và tác dụng phòng dịch có hiệu quả hay không?
Vì vậy, những hướng dẫn thay đổi cho phù hợp với tình hình thực tế được nhiều ý kiến cư dân mạng đánh giá là cần thiết.
V2K cũng hợp lý.
Duy trì mang khẩu trang cũng tốt.
Bởi không chỉ bảo vệ chống nhiễm COVID-19 mà còn chức năng khác nữa.
Như tránh hít phải khói bụi không khí ô nhiễm, phòng ngừa các bệnh lây nhiễm khác qua đường hô hấp.
Cần áp dụng một cách linh hoạt, phù hợp với từng điều kiện, hoàn cảnh.
Thay vì ép buộc, cần khuyến cáo người dân thực hiện, hình thành các thói quen tốt.
Để không những phòng ngừa COVID-19 mà còn có rất nhiều bệnh truyền nhiễm khác đang lưu hành.
Đại diện Bộ Y tế cho biết, hiện đề xuất V2K đã lấy ý kiến của các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia.
Về phòng chống dịch COVID-19 và chính chính phủ. Tuy nhiên, trong dự thảo.
Bộ Y tế cũng nêu rõ thông điệp 5K vẫn sẽ được sử dụng nếu xuất hiện biến chủng mới.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe nhân dân.
Hiện COVID-19 vẫn nằm trong danh mục bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Do đó các khuyến cáo phòng dịch đang được duy trì.
Trong đó đảm bảo không để xảy ra tình trạng chủ quan, buông lỏng.
Không kịp thời xử lý những vấn đề phát sinh nếu dịch có những diễn biến mới.
Và sẵn sàng tái khởi động các biện pháp phòng dịch khi cần thiết.
Khẩu trang và khử khuẩn cũng chỉ đến khuyến cáo thôi, không nên bắt buộc.
K, vaccine giờ chỉ là tự nguyện thực hiện.
Nên chỉ cần một chữ Y, đó là ý thức của mỗi người.
Bình thường mới đúng nên có sự điều chỉnh phù hợp với thực tiễn.
Còn 1K hay 2K hay V2K cần phải lấy ý kiến tham khảo thực tế.
Số ca nhiễm COVID-19 hàng ngày liên tục giảm so với tuần trước.
Và giảm so với mỗi ngày.
Tỷ lệ bao phủ vaccine đã cơ bản đạt so với tiến độ.
Và đang tiến hành việc tiêm vaccine mũi thứ tư.
Những tín hiệu tích cực từ việc kiểm soát tốt phòng chống dịch COVID-19 cho thấy.
Việc thay đổi khuyến cáo 5K sang một khuyến cáo khác là cần thiết và phù hợp.
Vậy bạn có những suy nghĩ, đề xuất gì về khuyến cáo phòng chống dịch?
Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị.
Phát triển mạng lưới xe buýt luôn được xem là giải pháp quan trọng.
Xuyên suốt quá trình phát triển và xây dựng thủ đô, góp phần giảm ùn tắc giao thông và đô thị.
Thành phố Hà Nội thì vì thế cũng đã đưa ra nhiều chính sách ưu tiên cho loại hình vận tải công cộng này.
Tuy nhiên, trên thực tế vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế khiến cho người dân ngày càng xa rời loại hình vận tải công cộng này.
Và cụ thể, một trong những lý do đó là hệ thống hạ tầng điểm dừng đỗ, nhà chờ cho hành khách.
Cầu nối đầu tiên đưa người dân đến với xe buýt hiện đang có quá nhiều vấn đề.
Hơn 10 năm cầm vô lăng xe buýt, cũng là bấy nhiêu năm tài xế này nhận được những lời phàn nàn của hành khách.
Về chất lượng của các điểm dừng đỗ, nhà chờ xe buýt tại Hà Nội.
Người ta đáng ra người ta được ngồi trong cái môi trường trong sạch để chờ phương tiện đi lại.
Trong khi họ lại không được hưởng thụ cái.
Không khí trong lành, về rác thải vòng quanh như thế thì đương nhiên là họ sẽ phản ảnh.
Và người ta rất là cảm thấy rất là khó chịu mà cơ quan chức năng không thấy xử lý gì cả.
Ngay cả cái việc đấy, như bọn anh nói là đỗ xe làm cho bọn anh không thể quay đầu được.
Rất khó khăn đây, khi được vào đây phải mấy đỏ liền.
Xe của anh rất lớn, trong khi nhà nước đã cho phép bọn anh ở những chỗ này được quay đầu và được đỗ rồi.
Nhưng họ cứ chiếm chỗ, đâm ra là anh nhiều khi phải đỗ vào những chỗ mà không đúng của nó.
Thì là lại thành ra vi phạm giao thông.
Hành khách thì lên xe rất khó khăn.
Cho nên là người ta dần dần có thể chính vì như thế mà người ta xa rời cái phương tiện giao thông công cộng.
Bởi vì nó khó khăn thì người ta sẽ phải tìm một cái giải pháp tốt hơn cho người ta.
Không ai có thể nghĩ đây lại là một nhà chờ xe buýt giữa lòng thủ đô văn minh, hiện đại.
Ghế ngồi hoen rỉ, các mối hàn, mái che bung bật. Rác thải, phế liệu.
Ô tô bủa vây, cản trở lối vào cập bến của xe buýt.
Thậm chí, xe buýt và hành khách trên xe còn phải chờ người đàn ông này giải quyết xong nhu cầu cá nhân ngay tại nhà chờ thì mới có thể vào bến.
Hay nhà chờ xe buýt này được đặt cách điểm giao cắt chưa đến 20 mét.
Xe buýt dừng, khuất tầm nhìn.
Các phương tiện phía sau liên tục luồn lách để tránh né.
Nguy cơ va chạm luôn tiềm ẩn.
Còn hành khách trên xe, dù già hay trẻ thì cũng phải chạy ra tận giữa đường để lên xe.
Bởi điểm dừng đỗ đã bị chiếm dụng bởi những quán hàng rong.
Trong quy định của Nghị định Chính phủ, cái vị trí đỗ xe buýt là phải đảm bảo được cho an toàn.
Các doanh nghiệp phải chọn được cái vị trí đỗ an toàn.
Và cần thiết là phải.
Làm các nhà chờ có chỗ ngồi, có mái che cho hành khách người ta đứng đợi.
Đầu tiên là trách nhiệm của các doanh nghiệp xe buýt hay là doanh nghiệp quản lý cái chuyện vị trí đỗ.
Nhưng sau đó đến là cơ quan quản lý và cơ quan chức năng để xử phạt.
Cái đó nghiêm cấp.
Tất nhiên lúc ban đầu thì mình nói là của Sở Giao thông.
Vì cái xe buýt công cộng, vận tải công cộng này là do Sở Giao thông là người.
Là cùng với các doanh nghiệp vận tải trên thành phố là hoạt động, tổ chức hoạt động.
Đầu tiên là phải nói là mất cái tiện lợi cho hành khách.
Thứ hai là làm nhếch nhác, xấu cái mặt hình ảnh của thủ đô Hà Nội.
Nên là cái này thì là hiệp hội chúng tôi cũng đã có ý kiến với các lực lượng để thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Rồi là bên giám sát của tổng các đơn vị và Tổng công ty Vận tải Hà Nội.
Trung tâm quản lý điều hành giao thông đô thị.
Tăng cường kiểm tra và khắc phục những cái hạn chế như người dân đã nêu.
Những năm qua, Hà Nội đã bỏ ra hàng nghìn tỷ đồng để hỗ trợ, phát triển và nâng cấp chất lượng dịch vụ.
Cho loại hình vận tải công cộng mũi nhọn này.
Bởi đây là mục tiêu xuyên suốt và đồng hành cùng sự phát triển của thủ đô.
Một thành phần cấu thành không thể thiếu của bất cứ đô thị lớn nào trong công cuộc giảm ùn tắc.
Thế nhưng chính sự lỏng lẻo, thiếu quan tâm đúng mức đối với những nhà chờ, điểm dừng đón khách.
Đang khiến hành khách ngày càng xa rời loại hình vận tải này.
Bởi ngay cầu nối ban đầu giữa hành khách và vận tải công cộng đã như thế này.
Thì khó có thể vun đắp được mối quan hệ gắn kết lâu dài giữa người dân và xe buýt.
Thưa quý vị và các bạn, hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn đã và đang trở thành một điểm nhấn vô cùng quan trọng.
Là sự mong đợi của cử tri, nhân dân và của chính các đại biểu Quốc hội tại mỗi một kỳ họp.
Theo kế hoạch thì bắt đầu từ chiều nay, Quốc hội sẽ tiến hành phiên chất vấn các thành viên chính phủ.
Tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15 trong thời gian 2 ngày rưỡi.
Bốn bộ trưởng đó là Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Tài chính, Bộ Giao thông Vận tải.
Và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước sẽ đăng đàn ngồi ghế nóng trả lời chất vấn.
Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh sẽ trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Về vấn đề liên quan đến công tác điều hành của chính phủ.
Vấn đề nào sẽ làm nóng nghị trường Quốc hội trong những ngày tới?
Để cùng bàn luận về chủ đề này thì góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay ông Lê Như Tiến.
Đại biểu Quốc hội khóa 12, 13, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Trước tiên thì xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho Góc nhìn chuyên gia của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông, hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn của Quốc hội là một cái hoạt động mà đã thu hút được sự quan tâm.
Của đông đảo cử tri, nhân dân và chính các đại biểu Quốc hội.
Và ông đánh giá như thế nào về kết quả của những cái phiên chất vấn, về chất lượng của những phiên chất vấn trong thời gian vừa qua?
Và mục đích quan trọng nhất của hoạt động chất vấn tại Quốc hội là gì thưa ông?
Mục đích quan trọng nhất của hoạt động chất vấn theo như luật hoạt động giám sát của Quốc hội đã được Quốc hội thông qua.
Thì chất vấn chính là hình thức giám sát tối cao của Quốc hội tại kỳ họp.
Đây là giám sát tối cao của Quốc hội tại kỳ họp mà. Cho nên là.
Mục đích của nó là đây là hiệu quả của hoạt động giám sát.
Chính là hiệu quả của hoạt động chất vấn tại kỳ họp.
Thứ hai đó là chất vấn gắn với trách nhiệm của người đứng đầu của từng cơ quan tổ chức.
Chứ không phải là chất vấn để tìm hiểu thông tin.
Và càng không phải là qua chất vấn để các vị đứng đầu các bộ ngành báo cáo thành tích của bộ ngành mình.
Ý nghĩa và mục đích của nó như thế.
Và cao hơn nữa đó là nếu như mà quá trình chất vấn là quá trình nhận thức.
Nhận ra, nhận thấy, nhận biết những bất cập, những tồn tại yếu kém.
Và những vấn đề cần phải phát huy cái tính tích cực của bộ ngành đó.
Thì hậu chất vấn chính là hành động và chuyển động.
Nhận thấy rồi, nhận thức được rồi.
Thấy trách nhiệm của mình rồi thì phải thúc đẩy bộ ngành.
Góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội của toàn đất nước phát triển lên.
Đó chính là hành động và chuyển động.
Còn nếu hậu chất vấn mà không hành động và chuyển động.
Thì chất vấn không còn mấy ý nghĩa.
Mục đích lớn của nó là như thế.
Ông đánh giá như thế nào về chất lượng của những phiên chất vấn trong những kỳ họp gần đây ạ?
Tôi cũng đánh giá rất cao về các phiên chất vấn.
Và đặc biệt là cứ sau mỗi.
Một nhiệm kỳ Quốc hội thì chất vấn lại càng có hiệu quả hơn.
Cử tri cả nước và nhân dân cả nước là càng ngày càng quan tâm hơn.
Vì sao như thế?
Là bởi vì chất vấn đã mang hơi thở của cuộc sống.
Đời sống của nhân dân đã được đi vào cái chất vấn tại diễn đàn Quốc hội.
Và những vấn đề nóng được đưa ra xử lý và giải quyết.
Và ra nghị quyết về chất vấn ngay sau khi chất vấn.
Thì tôi thấy càng ngày càng cải tiến, càng ngày càng có hiệu quả.
Và các phiên, nhất là các phiên chất vấn gần đây đó.
Thì được cử tri và dư luận cả nước đánh giá rất cao.
Không phải ngẫu nhiên mà cái hoạt động chất vấn Quốc hội đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của cử tri và nhân dân, đúng không ạ?
Đó là một cái bước rất quan trọng để chúng ta có thể là đánh giá được hiệu quả của công tác giám sát.
Và để cho Quốc hội là có thể là hành động và.
Thật sự là hiệu quả đúng không ạ?
Có một cái vấn đề rất là nan giải đối với hoạt động chất vấn.
Đó là lựa chọn vấn đề, chủ đề chất vấn và người sẽ trả lời chất vấn.
Đối với bốn cái nhóm vấn đề sẽ được đưa ra chất vấn trong 2 ngày rưỡi tới đây thì ông đánh giá như thế nào ạ?
Tôi thấy là cái lựa chọn của bốn bộ trưởng, trưởng ngành nông nghiệp, phát triển nông thôn, giao thông, tài chính, ngân hàng nhà nước.
Nó là rất đúng và rất trúng.
Vì đây là những vấn đề được cử tri và dư luận cả nước quan tâm.
Và cũng được đại biểu Quốc hội rất quan tâm.
Còn căn cứ nào mà lại lựa chọn bốn cái thành viên chính phủ này?
Căn cứ đó chính là căn cứ vào ý kiến kiến nghị của cử tri mà Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổng hợp lại.
Rồi qua các lần tiếp xúc cử tri ở các đơn vị bầu cử mà các vị đại biểu Quốc hội đã tiếp thu.
Và căn cứ thứ ba đó.
Là Thường vụ Quốc hội cho ban hành cái phiếu xin ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội.
Sau đó tổng hợp lại thì các ý kiến rất tập trung về bốn cái ngành và bốn cái lĩnh vực này.
Tôi cho đó là việc làm rất là cẩn trọng, chi tiết và có căn cứ rất là khoa học và khách quan.
Vâng, trên cơ sở căn cứ rất là cụ thể như vậy thì theo ông đánh giá trong bốn nhóm vấn đề này thì đâu sẽ là vấn đề mà được cử tri quan tâm nhiều nhất?
Và cá nhân ông thì ông sẽ quan tâm đến vấn đề nào?
Mỗi một cái bộ ngành thì đều có những vấn đề nhân dân và cử tri quan tâm nhất.
Ví dụ tôi lấy ví dụ là nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Thì điều mà nhân dân và người nông dân quan tâm nhất là vấn đề gì?
Đó là sản xuất gắn với thị trường tiêu thụ.
Sản xuất ra mà không tiêu thụ được nông sản thì vô nghĩa.
Để cho nếu như không tiêu thụ được đó.
Thì nhân dân là chặt.
Cây và bỏ quả.
Thì sản xuất vô nghĩa.
Cho nên là cái gắn sản xuất với lại thị trường, tìm đầu ra cho thị trường nông nghiệp.
Đó là nông sản.
Là điều rất quan trọng.
Thứ hai nữa là thu hút đầu tư vào nông nghiệp.
Nếu chúng ta không có chính sách thu hút đầu tư vào nông nghiệp.
Họ đầu tư vào các lĩnh vực khác.
Thì nông nghiệp không thể phát triển được.
Và thứ ba chắc chắn là sẽ có ý kiến của đại biểu Quốc hội.
sẽ phát biểu
Sẽ phát biểu rằng là kiểm soát giá nông sản đầu vào và đầu ra thế nào.
Phân bón, thuốc trừ sâu.
Để cho người nông dân là trực tiếp sản xuất.
Có phải cứ ngày càng tăng vống lên thế không?
Và các sản phẩm đầu ra của người nông dân.
Thì phải có tổ chức đảm nhiệm tiêu thụ.
Còn nếu không tiêu thụ được.
Thì bà con.
Thì lãng phí.
Và không đem lại hiệu quả trong sản xuất nông nghiệp.
Trong đó nó còn thêm một cái nội dung nữa mà tôi thấy bà con nông dân cũng rất quan trọng.
Quan tâm đó là ứng dụng công nghệ cao.
Để tạo ra giá trị gia tăng cho nông sản.
Cũng rất quan tâm.
Còn vấn đề về tài chính thì như chúng ta biết rồi.
Trong thời gian vừa qua đó.
Thì thị trường chứng khoán.
Rồi là thị trường trái phiếu bị thao túng. Và có những người đã vì thao túng như thế đứng trước vòng lao lý. Cho nên là cái ngành tài chính phải kiểm soát được như thế nào về các thị trường này. Thứ hai nữa là đã là tài chính thì phải kiểm soát giá. Tài chính gắn với giá. Cứ để cho giá xăng dầu và một số giá nông sản.
Giá.
Các giá về đầu tư nó tăng lên như thế.
Thì liệu sản xuất có hiệu quả không?
Như vậy đó đều là những cái vấn đề rất là nóng và được chúng ta cứ nhắc đi nhắc lại liên tiếp trong thời gian gần đây, là những vấn đề mà nó liên quan trực tiếp đến đời sống của người dân và sự phát triển kinh tế xã hội, đúng không ạ? Thưa ông.
Có thể thấy là trong những cái kỳ họp Quốc hội gần đây thì liên tiếp vấn đề về giao thông vận tải là những cái vấn đề đã được đưa ra để chất vấn rất là nhiều lần.
Ông có thể lý giải nguyên nhân vì sao?
Tại sao mà Bộ Giao thông Vận tải rồi trưởng ngành giao thông vận tải thường xuyên phải đăng đàn như vậy ạ?
Vấn đề giao thông vận tải của chúng ta đó là những vấn đề rất nóng.
Ùn tắc giao thông, rồi là các cái tuyến giao thông không hợp lý, rồi an toàn giao thông, rồi là cấp phép cho các phương tiện giao thông hoạt động đều là có vấn đề.
Hơn nữa là các vấn đề nóng nữa đó chính là tiến độ và chất lượng.
Các công trình giao thông, rồi là có thất thoát, lãng phí hay không trong các cái dự án, triển khai các dự án công trình giao thông.
Thì đó là những vấn đề nóng đang đặt ra.
Nếu chúng ta không chất vấn và không có những giải pháp quyết liệt để ngăn chặn những cái tình trạng yếu kém trên đó.
Thì cứ mãi mãi là bài ca ùn tắc, mãi mãi là cái bài ca là lãng phí thất thoát trong triển khai các công trình giao thông.
Và đặc biệt là chuẩn bị triển khai các công trình giao thông trọng điểm của cả nước.
Vâng, đó là một ví dụ về câu chuyện của ngành giao thông vận tải thôi.
Để có thể thấy được là có rất là nhiều vấn đề mà chúng ta cũng đã đưa ra rất là nhiều lần trên diễn đàn, trên nghị trường Quốc hội.
Nhưng mà cái câu chuyện xử lý sau khi mà chất vấn thì vẫn chưa được thực hiện hiệu quả như là mong muốn.
Và cái việc mà hậu chất vấn thì cần phải hành động như thế nào là điều rất quan trọng, đúng không ạ? Thưa ông là.
Một đại biểu Quốc hội đã từng là một đại biểu Quốc hội khóa 12, 13 và bây giờ là với tư cách là một người dân, một người đã theo dõi về hoạt động chất vấn của Quốc hội thì cá nhân ông kỳ vọng như thế nào đối với hoạt động chất vấn trong 2 ngày rưỡi tới ạ?
Tôi cũng rất là kỳ vọng, cũng như là nhân dân và cử tri cả nước cũng rất kỳ vọng.
Bởi vì có cái sự đổi mới trong hoạt động chất vấn của Quốc hội.
Theo cái công thức là.

Hỏi một phút.
Người trả lời trả lời không quá 3 phút.
Và khi có tranh luận lại, khi chưa tán đồng với ý kiến trả lời thì đại biểu Quốc hội có thể là tranh luận lại nhưng không quá 2 phút.
Thì đó là những cái đổi mới và theo cái hướng là hỏi nhanh và đáp gọn.
Hỏi đúng và đáp trúng.
Chứ không thể nào hỏi vòng vo dài dòng.
Cho nhiều câu hỏi trong một lần chất vấn.
Hoặc là người trả lời thì cũng trả lời vòng vo tam quốc.
Và thậm chí là nói lên những thành tích của đơn vị mình.
Thì đây không phải báo cáo thành tích.
Mà đây là trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Mà gắn với cái trách nhiệm cá nhân của người đứng đầu của ngành.
Thì tôi cho đó là một cái cải tiến để hướng tới là hỏi nhanh đáp gọn.
Hỏi trúng, hỏi đúng và đáp trúng.
Thì tôi cũng lấy ví dụ như nhiệm kỳ Quốc hội khóa 12, 13 chúng tôi đó.
Thì hỏi thì thường là khoảng 2 phút.
Và người trả lời là khoảng 5 phút.
Bây giờ rút lại là hỏi chỉ 1 phút.
Và trả lời không quá 3 phút.
Thì đó cũng là một cái cải tiến rất là tốt.
Và không phải chỉ có cái vị thành viên chính phủ trả lời chính.
Mà có một loạt các thành viên chính phủ đó.
Phải giải trình những ý kiến của đại biểu Quốc hội để.
Sáng tỏ vấn đề mà đại biểu Quốc hội đã nêu.
Ví dụ tôi lấy ví dụ là nông nghiệp phát triển nông thôn.
Bộ trưởng.
Rõ ràng là hoạt động chất vấn của chúng ta thì đang ngày càng có sự cải tiến.
Để hướng tới là như ông đã nói là hỏi nhanh đáp gọn và hỏi đúng đáp trúng, đúng không ạ?
Đi thẳng vào trọng tâm để giải quyết được làm sao để cho những phiên chất vấn này thực sự là trách nhiệm, hiệu quả và thẳng thắn, không né tránh ạ.
Không né tránh.
Một lần nữa thì thực sự là người dân rất là kỳ vọng và cử tri rất là kỳ vọng vào hiệu quả của phiên chất vấn cũng như là những hoạt động của Quốc hội sau phiên chất vấn.
một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của ông lê như tiến trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Vâng, xin cảm ơn chương trình truyền hình an ninh.